Gồm các đối tượng thuộc công ty CNC, công ty Nam Việt, công ty VTC Online, thu lời bất chính 9.853 tỷ đồng. Cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ kê biên 1.832 tỷ đồng và 9 ô tô các loại. Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC đã kỷ luật hàng loạt tập thể cá nhân có liên quan đến việc cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi có tổng đầu tư là 34.500 tỷ mới khai thác đã đi vào hư hỏng. VEC đã quyết định cảnh báo.
Vac đã quyết định cảnh cáo 5 cá nhân gồm giám đốc điều hành liên danh nhà thầu gói 4, giám đốc điều hành liên danh nhà thầu gói 6, cán bộ phụ trách thi công nhà thầu gói 4.
Đoạn công ty Tuấn Lộc thi công, cán bộ phụ trách thi công nhà thầu gói 6, đoạn tổng công ty Thành An thi công, phó giám đốc kiêm đội trưởng đội vận hành và bảo trì ban điều hành đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Vec cũng quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Tiến Thành, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Về tập thể, VEC tiến hành kiểm điểm, cảnh cáo 4 đơn vị gồm Ban điều hành liên danh nhà thầu gói 4, Ban điều hành liên danh nhà thầu gói 6, Ban quản lý dự án Đà Nẵng Quảng Ngãi, Ban điều hành quản lý khai thác đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, do thua nợ cá độ bóng đá, đối tượng Phan Hồng Chuẩn đã từ Vĩnh Long lên Đắk Lắk lừa chiếm đoạt 3 chiếc xe ô tô đem cầm cố lấy tiền trả nợ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam Phan Hồng Chuẩn về hành vi trên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, cách đây khoảng 4 năm, Chuẩn thường thuê xe ô tô tự lái của anh Trần Minh Hải ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột và luôn trả xe và tiền thuê xe đúng hẹn.
Tuy nhiên, trong mùa World Cup năm 2018, Chuẩn thua nợ cá độ bóng đá trên 200 triệu đồng. Để có tiền trả nợ, Chuẩn đã 3 lần đến nhà anh Hải thuê 3 chiếc xe ô tô tự lái.
Sau đó làm giả giấy tờ rồi mang đi cầm cố được 331 triệu đồng. Số tiền này Chuẩn đã mang đi trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp với đội Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an huyện Long Hồ bắt quả tang 8 đối tượng đang tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền trong khu đất trống tại ấp Phước Hanh B, xã Phước Hậu, huyện Long Hồ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Một bộ tài xỉu, một bộ bài tay đã qua sử dụng, 13 xe mô tô, 4 điện thoại di động và số tiền trên 16 triệu đồng.
Các đối tượng đã dùng các tấm bạc che chắn khu vực này và thường xuyên đến đây tổ chức đánh bạc ăn thua bằng tiền, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Một đối tượng đang có hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép từ Lào về Việt Nam đã bị lực lượng biên phòng Quảng Trị phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.